Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an tổ chức lễ công bố quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về điều động Thiếu tướng Tô Ân Sô, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang, giữ chức vụ Chánh Văn phòng Bộ Công an.
Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu tại buổi lễ.
Dự buổi lễ còn có Trung tướng Lương Tam Quang, Thứ trưởng Bộ Công an, nguyên Chánh Văn phòng Bộ Công an. Tại buổi lễ, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã trao quyết định của Bộ trưởng Bộ Công an về việc điều động Thiếu tướng Tô Ân Sô, Giám đốc Công an tỉnh Bắc Giang đến nhận công tác và giữ chức vụ Chánh Văn phòng Bộ Công an, đồng thời là người.

Năng lực chỉ huy, quản lý điều hành, luôn thể hiện tinh thần tận tụy, trách nhiệm cao với công việc, quy tụ và đoàn kết nội bộ, biết huy động sức mạnh tổng hợp trong công tác, hoàn thành xuất sắc các nhiệm vụ được giao.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu đồng chí Tô Ân Sô tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm và phát huy những thành tích đã đạt được, hoàn thành tốt nhiệm vụ tham mưu chiến lược.
Tiếp tục tập hợp quy tụ, nâng cao công tác hiệp đồng, phối hợp giữa công an các đơn vị địa phương và sự giúp đỡ của các bộ ban ngành trong các mặt công tác được giao.
Xây dựng nội bộ văn phòng bộ đoàn kết, thống nhất, vững mạnh, cùng tập thể Đảng ủy, lãnh đạo văn phòng bộ làm tốt chức năng tham mưu, giúp Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo chỉ đạo lực lượng công an nhân dân.
Đề xuất với Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp trong công tác bảo đảm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội, ngày càng đáp ứng tốt hơn yêu cầu công tác, chiến đấu của toàn lực lượng.
Phát biểu nhận nhiệm vụ mới, Thiếu tướng Tô Ân Sô khẳng định sẽ tiếp tục rèn luyện, phân đấu, tu dưỡng, học tập, nâng cao trình độ về mọi mặt.
Nêu cao trách nhiệm nêu gương của người lãnh đạo chỉ huy, chủ động tích cực tham mưu với Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an.
Chỉ đạo lực lượng công an nhân dân hoàn thành tốt nhiệm vụ, xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng trong sạch, vững mạnh, phục vụ đắc lực sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.